Việt Nam hiện có hơn 200.000 người nhiễm HIV còn sống và đến nay đã có hơn 90.000 người tử vong vì AIDS.
Việt Nam đứng thứ 5 trong khu vực châu Á Thái Bình Dương về số ca nhiễm HIV. Tổ chức Y tế Thế giới đánh giá.
Trong gần 10 năm qua, Việt Nam đã dự phòng được cho hơn nửa triệu người mắc HIV và 150.000 người tránh khỏi tử vong vì HIV/AIDS.
Theo Bộ Y tế, đến hết năm 2018, tất cả các nguồn kinh phí hỗ trợ điều thuốc ARV và kinh phí trong công tác phòng chống HIV/AIDS sẽ hết tài trợ.
Điều này khiến việc phòng chống và truyền thông gặp nhiều khó khăn.
Bộ Y tế đã đưa vào danh mục thuốc bảo hiểm y tế.
Bắt đầu từ năm 2019, người nhiễm HIV có thẻ bảo hiểm y tế hoàn toàn yên tâm điều trị.
Tuy nhiên hiện nay mới có khoảng hơn 30% người nhiễm HIV AIDS có thẻ bảo hiểm y tế.